Của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các bộ, ngành cần sớm phối hợp để tìm ra nguyên nhân của hiện tượng cá biển chết trên một số khu vực biển miền Trung.
Chiều ngày hôm nay, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã chủ trì cuộc họp với nhiều bộ ngành cũng như các nhà khoa học hàng đầu của Việt Nam và thế giới.
Sau khi nghiên cứu, thảo luận và lắng nghe ý kiến của các nhà khoa học, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đưa ra một số kết luận ban đầu như sau.
bộ tài nguyên và môi trường đã đưa ra một số kết luận ban đầu như sau

Đề cập đến vấn đề mất an ninh trật tự gây hoang mang dư luận, người dân lo lắng vì cá biển chết và việc chậm trễ công bố thông tin.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí.
Cần thận trọng, khách quan khi đưa thông tin liên quan đến vấn đề này.

cần thận trọng khách quan khi đưa thông tin liên quan đến vấn đề này